Công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội cho biết đang khẩn trương điều tra, làm rõ vụ nổ thùng phuy tại xã Tráng Việt, huyện Mê Linh khiến một cháu bé 13 tuổi tử vong.
Trước đó vào khoảng 18 giờ ngày hôm qua 13 tháng 9, tại xóm 7 xã Tráng Việt, cháu bé sinh năm 2002 đang chơi ở ngoài đường thì bất ngờ có một tiếng nổ lớn vang lên ngay gần đó.
Liền sau đó một chiếc nắp thùng phi bay tới đập trúng người cháu bé khiến nạn nhân bắn xuống mương.
Người nhà đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, cháu bé đã tử vong sau đó.
Nguyên nhân vụ tai nạn được xác định là do bố cháu bé sử dụng máy hàn để sửa chữa một chiếc thùng phi.
Tuy nhiên khi chiếc máy hàn vừa tiếp xúc với chiếc thùng phuy thì thùng phuy bất ngờ phát nổ lớn, đẩy nắp thùng phuy ra ngoài, văng trúng người cháu bé khiến nạn nhân tử vong.